Giới chức Đức đã chính thức chấp thuận chuyển giao vũ khí hạng nặng cho Ukraine sau nhiều tuần trì hoãn.
Bộ trưởng Quốc phòng Đức Christine Lambert đã công bố thông tin trên trong cuộc gặp quan chức các nước đồng minh.
Ở căn cứ không quân Ramstein trong ngày 26 tháng 4.
Theo quan chức trên, Đức đang chuẩn bị cung cấp cho Ukraine khoảng 50 tổ hợp pháo phòng không tự hành Greenpath.
Loại pháo này được phát triển lần đầu vào những năm 1960 và đã trở thành xương sống của lực lượng phòng không Đức sau.
Sau nhiều lần nâng cấp. Trước đó, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã phải đối mặt với những chỉ trích từ trong và nước ngoài.
Về việc chính phủ của ông không chuyển giao vũ khí hạng nặng cho Ukraine.
Các chuyên gia nhận định điều này đã làm giảm uy tín của Đức trên trường quốc tế.
Và dẫn đến những hoài nghi về cam kết của nước này đối với an ninh châu Âu.